Khẩn trương hoàn thiện hai dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và luật đường bộ, đảm bảo thống nhất, không chồng chéo và mang lại hiệu quả cao trong thực tiễn.
Đồng đội và nhân dân bày tỏ niềm tiếc thương trước sự hy sinh của ba chiến sĩ cảnh sát giao thông Lâm Đồng.
Trước nguy cơ bất ổn gia tăng tại Niger, nhiều quốc gia đã khuyến cáo công dân rời khỏi nước này.
Mở đầu là các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, vào chiều nay mùng 1 tháng 8 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp Phó Chủ tịch JICA, ngài Yamada Junichi.
Chào mừng ngài Yamada Junichi đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam luôn đánh giá cao quan hệ hợp tác, hỗ trợ của JICA và coi trọng việc củng cố, thúc đẩy các nỗ lực hợp tác giữa hai bên.
Thông qua các khóa tập huấn, chương trình đào tạo nâng cao năng lực cán bộ chiến sĩ công an.
Điển hình là dự án an ninh mạng giai đoạn 2022-2024, dự án viện trợ tàu tuần tra ven biển cho Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây đều là những dự án quan trọng với cả hai bên, không chỉ mang ý nghĩa chiến lược và phần nâng cao năng lực chấp pháp của Bộ Công an.
Mà còn là minh chứng trong mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Bộ Công an và JICA, trực tiếp góp phần đảm bảo an ninh an toàn cho đời sống của nhân dân Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị JICA tiếp tục quan tâm trong việc thúc đẩy tài trợ, viện trợ, góp phần xây dựng lực lượng công an phát triển trong các lĩnh vực yêu cầu kỹ thuật hiện đại mà Nhật Bản có thế mạnh.
Như công nghệ cao, chuyển đổi số, cung cấp trang thiết bị, phương tiện phòng chống khủng bố, chấp pháp ven biển, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đào tạo cán bộ.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, ngài Yamada Junichi khẳng định sẽ dành sự quan tâm, thúc đẩy thực hiện những phương hướng hợp tác mà Bộ trưởng Tô Lâm đưa ra để duy trì và phát triển mối quan hệ hợp tác tích cực giữa hai cơ quan. Ngài.

bộ trưởng tô lâm đã dành thời gian tiếp ngài yamada yudichi khẳng định sẽ dành thời gian tiếp ngài yamada yudichi khẳng định sẽ dành thời gian tiếp ngài yamada yudichi khẳng định sẽ dành thời gian tiếp
bộ trưởng tô lâm đã dành thời gian tiếp ngài yamada yudichi khẳng định sẽ dành thời gian tiếp ngài yamada yudichi khẳng định sẽ dành thời gian tiếp
bộ trưởng tô lâm đã dành thời gian tiếp ngài yamada yudichi khẳng định sẽ dành thời gian tiếp ngài yamada yudichi khẳng định sẽ dành thời gian tiếp
bộ trưởng tô lâm đã dành thời gian tiếp ngài yamada yudichi khẳng định sẽ dành thời gian tiếp ngài yamada yudichi khẳng định sẽ dành thời gian tiếp ngài yamada yudichi khẳng định sẽ dành thời gian tiếp
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã trao bằng Tổ quốc ghi công cho thân nhân gia đình ba cán bộ cảnh sát giao thông hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ trên đèo Bảo Lộc.
Tại gia đình các liệt sĩ, đồng chí Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã ân cần thăm hỏi, chia sẻ động viên thân nhân liệt sĩ sớm vượt qua nỗi đau mất mát không gì bù đắp được.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, sự hy sinh của các đồng chí thể hiện tinh thần công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Chia sẻ động viên gia đình các liệt sĩ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an vô cùng thương tiếc các đồng chí là cán bộ trạm cảnh sát giao thông Madaway, phòng cảnh sát giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng.
Các đồng chí đã tích cực trong khi thực hiện nhiệm vụ cứu nạn, ứng cứu thảm họa thiên tai tại khu vực đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Sự hy sinh của các đồng chí đã để lại mất mát to lớn đối với gia đình và lực lượng công an nhân dân.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an ghi nhận sự hy sinh dũng cảm của các đồng chí và những đóng góp trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xin chia buồn sâu sắc cùng các gia đình trước nỗi mất mát này, mong các gia đình sớm vượt qua nỗi đau trong thời gian tới.
Đau buồn, xót xa là không khí đang bao trùm lên gia đình ba cán bộ chiến sĩ thuộc trạm cảnh sát giao thông Madagui, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Sự hy sinh cao cả của các đồng chí khi làm nhiệm vụ trên đèo Bảo Lộc.
Để lại biết bao tiếc thương cho gia đình, bạn bè và đồng đội.
Không khí tiếc thương bao trùm khi mà chủ nhân của ngôi nhà này đã vĩnh viễn nằm xuống vì bình yên của nhân dân.
Trung tá Nguyễn Khắc Thường có hai con trai sinh năm 2013 và 2014.
Nhà anh ở huyện Đức Trọng, cách chốt cảnh sát đèo Bảo Lộc khoảng 100 km.
Thường ngày, mỗi khi.
Đến cơ quan làm việc, anh phải ở lại đơn vị trực từ 7 đến 10 ngày mới về nhà nghỉ 2 ngày.
Rồi lại quay lại đơn vị công tác.
Sự ra đi của anh là sự tiếc thương vô cùng lớn không thể bù đắp được đối với đồng nghiệp và gia đình.
Tôi thấy rất là đau lòng.
Thì nhờ các đồng chí làm nhiệm vụ và đã hy sinh như vậy thì là mất mát.
Không phải chỉ cho gia đình mà coi như cho cả coi như là đơn vị và cho cả coi như xã hội.
Chúng ta cần những người để mà đảm bảo cái an toàn.
Giao thông để mà cái cuộc sống bình an của người dân.
Một sự mất mát rất lớn.
Vì là trong thời bình nhưng mà lực lượng công an vẫn phải đổ máu.
Vẫn phải có sự hy sinh.
Đó là một sự mất mát rất lớn.
Không chỉ riêng của gia đình đồng chí Thường.
Không chỉ riêng phòng cảnh sát giao thông, công an tỉnh Lâm Đồng.
Cũng như là nói riêng và công an toàn quốc nói chung.
Và chúng tôi cũng nhận thấy là đây là.
Cũng là một cái tấm gương để chúng tôi noi theo.
Còn 13 ngày nữa, Đại úy Lê Ánh Sáng sẽ tổ chức đám cưới, xây dựng tổ ấm cho riêng mình.
Nhưng tai họa đã ập đến, anh đã ra đi mãi mãi.
Đại úy Lê Ánh Sáng quê ở Hà Tĩnh, hiện cha mẹ, anh chị em vẫn sinh sống ở quê.
Hàng ngày, anh cùng đồng đội tuần tra kiểm soát giao thông trên tuyến quốc lộ 20, đoạn dài khoảng.

Những đồng chí đồng đội của anh mong anh yên nghỉ nơi chín suối.
Nghe tin thì tụi em ai cũng bàng hoàng hết, không ai nghĩ.
Mọi người đều hy vọng là các anh sẽ có cơ hội trở về với gia đình.
Nhưng mà không nghĩ là không có phép màu nào xảy ra với các anh.
Mọi người đều không thể ngờ được.
Tất cả các anh đều ra đi với sự tiếc nuối của mọi người.
Tất cả mọi người thì đều vô cùng đau xót với cả sự ra đi của các anh.
Chiến tranh đã lùi xa, tưởng như trong thời bình sẽ không còn những hy sinh, mất mát.
Nhưng để giữ bình yên cho đất nước, vẫn còn đó những hy sinh thầm lặng.
Tấm gương hy sinh của ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông Lâm Đồng sẽ luôn nhắc nhở mỗi cán bộ chiến sĩ công an hôm nay phải sống, làm việc và chiến đấu hết sức mình vì sự bình yên của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị, nhiều ngày qua, các tỉnh Lâm Đồng, Đồng Nai, Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu có mưa lớn gây ra lũ quét, sạt lở đèo, khiến 6 người chết, nhiều người mất tích. Nhiều khu vực bị ngập úng, thiệt hại lớn về nhà cửa, hoa màu.
Trong những ngày qua, công an các địa phương đã huy động lực lượng, phương tiện sẵn sàng tham gia cứu hộ cứu nạn, xử lý tình huống xảy ra theo phương châm 4 tại chỗ, sẵn sàng hỗ trợ nhân dân ứng phó với mưa lũ.
Một lần nữa ghi dấu hình ảnh đẹp của lực lượng công an trong lòng dân.
Lũ thượng nguồn đổ về gây ngập úng cục bộ tại 5 ấp trên địa bàn xã Nam Cát Tiên, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
trong cơn mưa tầm tã nước lũ dâng cao ngập sâu chảy diết chỉ cắt nhiều đoạn đường trên địa bàn xã nam cát tiên
Ngập sâu, chảy xiết, chia cắt nhiều đoạn đường trên địa bàn xã Nam Cát Tiên.
Không quản ngại khó khăn, nguy hiểm, bất chấp đêm tối, lực lượng công an sẵn sàng đưa người, tài sản của nhân dân đến nơi an toàn.
Hai ông cháu bị mắc kẹt trong vùng lũ dâng cao đã được lực lượng công an nhanh chóng cứu hộ kịp thời.
Hiện mực nước thượng nguồn đang tiếp tục đổ về khá nhanh, địa bàn năm ấp trong xã, nước vẫn tiếp tục dâng cao.
bởi thế hết nghĩa tình của các anh vẫn sát son lời bác dạy vì nhân dân phục vụ
Đối tượng cò móc nối đến Bệnh viện Đa khoa Thái An để trục lợi bảo hiểm y tế. Các đối tượng cung cấp căn cước công dân và thẻ bảo hiểm y tế cho 5 điều dưỡng là.

khởi tố vụ án khởi tố bảy đối tượng về tội gian lận bảo hiểm y tế
Điều dưỡng hành chính sẽ thông báo cho đối tượng có tên trong hồ sơ bệnh án đến ký thủ tục và thanh toán viện phí theo hồ sơ bệnh án đã lập.
Bước đầu làm rõ, các đối tượng đã lập khống 153 bộ hồ sơ bệnh án để chiếm đoạt khoảng 2,3 tỷ đồng tiền bảo hiểm nhân thọ và bảo hiểm y tế.
Lên mạng xã hội Facebook tìm kiếm con mồi, sau đó tiếp cận làm quen, tán tỉnh yêu đương.
Khi đã tạo được lòng tin với nạn nhân, đối tượng sẽ giăng bẫy là đưa về nhà ra mắt.
Đưa đi tham quan du lịch, rồi cuối cùng là móc nối bán người qua biên giới.
Đường dây đưa phụ nữ sang nước ngoài bán làm vợ với thủ đoạn này vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai triệt phá.
Ba đối tượng trong đường dây này là Thảo A Dơ, Sùng A Sì và Hoàng Thị Duyến.
Khoảng giữa tháng 5 năm 2023, nhóm đối tượng này thống nhất thỏa thuận với một người đàn ông Trung Quốc tên Pao.
Về việc tìm và đưa phụ nữ Việt Nam sang Trung Quốc bán.
Mỗi trường hợp nhóm này sẽ nhận được khoảng 10 đến 20 triệu đồng.
Thông qua Facebook, Thảo A Dơ làm quen với một cô gái ở Lào Cai và bắt đầu tán tỉnh yêu đương.
Ngày 10 tháng 7, Dơ nói với gia đình mình có cửa hàng bán quần áo bên Trung Quốc nên rủ cô gái này qua thăm.
Sau đó Dơ phối hợp với các đối tượng trên đưa nạn nhân sang Trung Quốc bán.
Sau khi đến huyện Hà Khẩu, Trung Quốc, cô gái này đã phát hiện mình bị lừa bán nên lợi dụng sơ hở của các đối tượng trốn về Việt Nam làm đơn tố giác.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự mua bán người và tổ chức điều tra theo thẩm quyền.
Lễ hội Sâm Ngọc Linh lần thứ 5 tại huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam với chủ đề Ngọc Linh khát vọng vươn xa đã chính thức được khai mạc vào tối nay.
Là lễ hội độc đáo thu hút hàng ngàn người dân và du khách, đặc biệt với tổng giá trị sâm tại các gian hàng lên đến hàng chục tỷ đồng.
Do đó, công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cho lễ hội được đặc biệt chú trọng.
Phiên chợ sâm là một trong những hoạt động của lễ hội thu hút đông đảo người dân và du khách.
So với mọi năm, tổng số lượng sâm tăng với hơn 100 kg.
Giá trị tiền sâm của mỗi một hộ dân, mỗi một cơ sở tại phiên chợ là từ vài trăm triệu đến vài tỷ đồng.
Để tránh tình trạng trộm cắp, bảo vệ tuyệt đối tài sản của người dân.
Công an huyện Nam Trà My đã bố trí lực lượng kiểm soát và chốt chặn tại tất cả các lối ra vào của khu vực này.
Trực tiếp tại phiên chợ thì có nhiều tổ công tác mặc trang phục công an.
Cộng với một tổ công tác gồm nhiều đồng chí mặc thường phục.
Kết hợp với hệ thống camera được trang bị công khai và hóa trang để phòng những trường hợp xấu có thể xảy ra.
Thì có lực lượng ngay tại chỗ để mà xử lý kịp thời, đồng thời đảm bảo các cái tài sản vật chất.
Đặc biệt là sâm Ngọc Linh cho những hộ dân, doanh nghiệp đến phiên chợ để mà kinh doanh buôn bán.
An ninh rất là đảm bảo, có đâu đi đâu cũng thấy có lực lượng công an trực, nói chung là về an ninh đây thì thấy đảm bảo. Rất yên tâm, thấy đi tuần tra.
tổng thống là về an ninh nơi huyện thấy đảm bảo

Trước đó, nhằm đảm bảo toàn bộ sâm được trưng bày và bán tại lễ hội đúng chuẩn sâm Ngọc Linh.
Tất cả sâm khi đem tới đây phải trải qua vòng kiểm định.
Lực lượng công an xã đã tham gia giám sát ngay tại địa phương.
Vì cái giá trị tại cái phiên chợ này là rất là lớn.
Nhiều loại sâm lớn được người dân đem đến để thi, để bán, để trao đổi.
Sự kiện lễ hội Sâm Ngọc Linh năm nay đã được tổ chức đúng vào dịp kỷ niệm.
Năm tái lập huyện Nam Trà My.
Lượng khách đổ về địa phương tăng cao, lực lượng công an đã bố trí cán bộ chiến sĩ.
Phân luồng, điều tiết giao thông, hướng dẫn người dân và du khách ra vào khu vực lễ hội an toàn.
Trước đó, công tác tuần tra giám sát nắm tình hình trên địa bàn cũng đã được triển khai.
Trước lễ hội thì chúng ta cũng đã tập trung vào cái việc là rà soát các cái đối tượng ở xa đến.
Cư trú, lưu trú trên địa bàn.
Tập trung vào cái việc là tập trung vào hai xã đó là Trà Mai và Trà Thập.
Những cái nơi nào nhà nghỉ, khách sạn thì chúng tôi kiểm tra rất là kỹ cái việc này.
Để tránh cái trường hợp các đối tượng xấu trà trộn vào những nơi không có trách nhiệm đến.
Lễ hội Sâm Ngọc Linh lần thứ 5 diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 8.
Sự kiện không chỉ có ý nghĩa với huyện Nam Trà My mà còn góp phần quảng bá dược liệu.
Được xem là quốc bảo của Việt Nam.
Trong suốt thời gian này, công an địa phương huy động tối đa quân số.
Phối hợp với những đơn vị liên quan đảm bảo an toàn tuyệt đối.